Việc mất điện liên tục đã khiến nhiều khách du lịch bày tỏ sự thất vọng.
Dù các khách sạn, homestay chạy máy phát điện, thế nhưng tỷ lệ khách trả phòng vẫn tăng lên bởi không thể chịu được nắng nóng.
Tại nhiều nơi, dù có thông báo về lịch cắt điện, tuy nhiên việc cắt trước giờ thông báo hay chậm có điện hàng giờ đồng hồ so với lịch.
Những điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống hàng ngày của người dân.
Những giải pháp nào cho việc thiếu điện hiện nay là điều được cư dân mạng quan tâm.
Cũng như thẳng thắn chia sẻ những quan điểm của mình.
Nếu không có cơ chế để điện mặt trời, điện gió phát triển, đặc biệt là khuyến khích điện áp mái tự dùng cho hộ dân và doanh nghiệp.
Thì không thể giải quyết được vấn đề này.
Đường dây làng tôi hơn 15 năm nay không thay đổi gì, trong khi ban đầu làng chỉ dùng để thắp sáng.
Nay đã nhà nào cũng nồi cơm điện, điều hòa, bếp từ.
Nói chung nhu cầu phải tăng đến 100.000% luôn.
Mà nhà điện vẫn vậy thì sao mà tải nổi.
Thiết nghĩ chính phủ nên hỗ trợ người dân chi phí lắp đặt.
Các tấm pin năng lượng mặt trời với giá ưu đãi.
Khi vào mùa cao điểm nắng nóng thì EVN có thể cắt điện vào ban ngày.
Nhưng người dân vẫn có thể sử dụng năng lượng mặt trời cho các thiết bị thiết yếu.
Lời xin lỗi cũng đã được Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương đưa ra.
Tại buổi họp báo trao đổi thông tin về tình hình cung ứng điện.
Ngành điện cũng mong muốn có được sự cảm thông từ phía người dân cùng vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng cũng đã bày tỏ sự cảm thông với những áp lực từ ngành điện.
Khi cắt điện là việc cực chẳng đã.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã đồng thời kêu gọi người dân.
Hãy cùng chung tay sử dụng điện tiết kiệm vào thời điểm này.
Và vào ngày 8 tháng 6 vừa qua, Thủ tướng cũng đã ra chỉ thị kêu gọi toàn dân tiết kiệm điện.
Hướng tới mục tiêu, mỗi năm toàn quốc phấn đấu tiết kiệm được 2% tổng điện năng tiêu thụ.
Các cơ quan công sở mỗi năm giảm 5% tổng điện năng tiêu thụ.
Mỗi hộ dân được khuyến khích sử dụng năng lượng mặt trời.
Mỗi người hãy có ý thức tiết kiệm điện tối đa đi, nhà mình chỉ bật điều hòa lúc nóng không thể chịu được.
Tối ngủ thì cả nhà ngủ chung một phòng để dùng chung một cái điều hòa thôi.
Hạn chế thời gian thắp sáng đường đi khi người ngủ mà ngoài đường vẫn sáng, đẹp nhưng lãng phí.
Ủng hộ các gia đình tiết kiệm điện dù là phương pháp nào đi chăng nữa, hết sức ủng hộ.
Mong càng có nhiều người như vậy càng tốt.
Đối diện với tình cảnh thiếu điện, mỗi chúng ta cần có những cách thức ứng phó.
Cũng như hãy cùng chung tay sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.